Thưa quý vị, chưa đầy 48 tiếng kể từ khi vụ án xảy ra, Công an tỉnh Bắc Giang đã làm rõ, bắt giữ 5 đối tượng sát hại nữ nhân viên quán cà phê thư giãn ở Bắc Giang.
Khoảng 22 h 45 phút ngày 11 tháng 5, tại tổ dân phố Phúc Lâm, thị trấn Nánh, một nữ nhân viên của quán cà phê thư giãn bị một số đối tượng dùng dao đâm khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường. Công an tỉnh Bắc Giang đã tổ chức đấu tranh, điều tra làm rõ và truy bắt các đối tượng.
Đến 17 h 20 phút ngày 13 tháng 5, cơ quan công an đã làm rõ bắt giữ 5 đối tượng về hành vi trên.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận nguyên nhân vụ án là do mâu thuẫn giữa nạn nhân và Hoàng Văn Sâm.
Trước đó Sâm đã đến quán cà phê trên tẩm quất, sau đó Sâm bị mất tiền và một số tài sản nên đã nghi ngờ cho nạn nhân là người lấy trộm đồ.
Sâm đã bị đe dọa nên sau khi bỏ về, rủ các đối tượng quay lại dùng dao đâm nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong.
Cán bộ cảnh sát giao thông đang lập biên bản xử lý vi phạm nồng độ cồn thì bất ngờ bị một người vi phạm dùng dao tấn công.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn đã bắt giữ Nguyễn Văn Minh, sinh năm 1954.
Trú tại tổ 8, phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn về hành vi chống người thi hành công vụ.
Khoảng 20 h 50 phút ngày 15 tháng 5 tại km 159 quốc lộ 3, đoạn qua tổ 13, phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn.
Tỉnh Bắc Cạn. Nguyễn Văn Minh điều khiển xe mô tô theo hướng Cao Bằng Hà Nội, được tổ công tác của đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh thực hiện kiểm tra nồng độ cồn. Kết quả cho thấy Minh có 0,943 mg trên một lít khí thở.
Trong quá trình lập biên bản, tổ công tác yêu cầu xuất trình giấy tờ, đối tượng nói nhà mình ở gần đây nên xin về nhà lấy giấy tờ.
Nhưng thực chất là đến một cửa hàng tạp hóa gần đó để mua hung khí. Khi quay trở lại.
Đối tượng vẫn giữ thái độ hợp tác. Lúc này Thiếu tá Dương Xuân Kiệm và hai đồng chí đang tiến hành lập biên bản đối với những người vi phạm khác.
Đối tượng đã bất ngờ dùng dao đâm vào mạn sườn bên trái của đồng chí Kiệm. Đối tượng lập tức bị tổ công tác khống chế.
Thiếu tá Dương Xuân Kiệm được chuyển đến bệnh viện tuyến trên để cấp cứu. Đến thời điểm hiện tại đã qua cơn nguy kịch.
Hiện đối tượng Nguyễn Văn Minh đang bị tạm giữ để phục vụ cho công tác điều tra.
Ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố bắt tạm giam đối với Võ Quang Phát là giám đốc, Bùi Tấn Bình.
Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 7603D thuộc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư thương mại và dịch vụ Đông Hưng về tội giả mạo trong công tác.
Từ năm 2020 đến cuối năm 2022, khi một số tổ chức cá nhân trên địa bàn.
Tỉnh Quảng Ngãi có nhu cầu cải tạo xe cơ giới, nhưng trên địa bàn tỉnh không có đơn vị đủ chức năng thực hiện việc lập hồ sơ thiết kế thi công xe cơ giới cải tạo.
Nên những người này đã liên hệ với Võ Quang Phát để bàn bạc, trao đổi, thỏa thuận và thống nhất mua hồ sơ thiết kế thi công cải tạo xe khống với giá từ 6 triệu đồng đến 6,5 triệu đồng một bộ hồ sơ.
Sau đó Võ Quang Phát thông đồng cấu kết với Đặng Minh Phong, phó giám đốc công ty An Bình, chuyên viên phòng kiểm định xe cơ giới thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam để lập khống 16 bộ hồ sơ.
Ngoài ra, Phong và Bình cũng đã tự ý điền thông tin và họ tên của đại diện các cơ sở thi công vào 53 biên bản kiểm tra chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới cải tạo trái quy định, nhằm thu lợi bất chính trên trăm triệu đồng.
Cùng ngày, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với.
Các lực lượng chức năng kiểm tra quy trình đăng kiểm và thu giữ một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Sáng nay 16 tháng 5, Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long mở phiên tòa hình sự sơ thẩm, xét xử 6 bị cáo về các tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Theo cáo trạng vào khoảng 17 h ngày 18 tháng 11 năm 2022, kiểm tra một quán cà phê trên địa bàn phường 1 thành phố Vĩnh Long.
Lực lượng công an bắt quả tang các bị cáo.
Gồm Bành Kim Uyên, Lê Phước Hào, Lê Quang Trường Khang, Nguyễn Văn Tâm, Phan Song Toàn và Trần Anh Hào đang tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ trên chiếu bạc số tiền gần 58 triệu đồng, trong đó số tiền mà các đối tượng dùng để đánh bạc là gần 18 triệu đồng.
Tại phiên tòa, bị cáo Trần Anh Hảo khai nhận là người quản lý quán cà phê trên, sau đó Hào đã rủ thêm các đối tượng đến đánh bạc để thu tiền sâu.
Căn cứ mức độ tính chất phạm tội của từng bị cáo.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phước Hào, Khang và Tâm mỗi bị cáo 4 tháng tù giam.
Bị cáo Trần Anh Hào 1 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Bị cáo Uyên và Toàn bị xử phạt bằng hình thức phạt tiền với số tiền mỗi bị cáo là 20 triệu đồng.
Vào khuya ngày hôm qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 14, đoạn qua xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, giữa xe khách và xe máy khiến một người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 21 giờ 30 phút khuya cùng ngày, tài xế Nguyễn Thành Long trú tại tỉnh Đắk Nông điều khiển xe khách lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Đắk Nông. Đến km 946 thuộc xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú, bất ngờ đâm vào xe máy do ông La Văn Quyết điều khiển lưu thông phía trước, đang chuyển hướng từ phải qua trái.
Cú va chạm mạnh khiến ông Quyết tử vong tại chỗ, hai phương tiện hư hỏng. Nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
cú va chạm mạnh khiến ông quyết tử vong tại chỗ hai phương tiện hư hỏng nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra
Đánh võng, nẹt pô, rú ga trên các tuyến đường gây mất trật tự an toàn giao thông. Thậm chí nhiều vụ tai nạn giao thông cũng đã xảy ra nguyên nhân do tình trạng này.
Trước tình hình trên, Công an thành phố Phúc Yên nói riêng đã xây dựng kế hoạch xử lý hành vi vi phạm.
Thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô với tốc độ cao, lạng lách, đánh võng, có sử dụng hung khí tự chế. Đây là hình ảnh dễ bắt gặp trên các tuyến đường.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự, lập lại trật tự an toàn giao thông trên địa bàn, lực lượng công an đã siết chặt tuần tra và xử lý các đối tượng vi phạm.
Lực lượng chúng tôi chia làm 3 tổ và mỗi tổ chúng tôi huy động 15 đồng chí làm từ 19 giờ ngày hôm trước đến 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Tập trung vào đây thì cái địa bàn này, thành phố đồng chí thấy là cái địa bàn tôi làm mà có những cái đối tượng rất manh động, cố tình thông chốt và thậm chí có những cái trường hợp mà rất là nguy hiểm, đâm cả vào gãy cả cái hàng rào.
Ghi nhận tại tuyến đường Trần Phú thuộc phường Nam Viêm, thành phố Phúc Yên khoảng 21 h 20 phút ngày 15 tháng 5.
Thay vì chấp hành hiệu lệnh, những thanh thiếu niên có hành vi vi phạm này lại điều khiển xe bỏ chạy, thậm chí đâm xe thẳng vào hàng rào nhằm thông chốt. Cháu không đội mũ bảo hiểm, không lắp gương với cả không gắn biển số với cả.
Chống đối người thi hành công vụ. Rồi em cho biết là hôm nay em vi phạm cái lỗi gì? Em không đủ tuổi lái phương tiện, về cả không gương với không mũ. Ngoài các hành vi như phóng nhanh vượt ẩu, lạng lách đánh võng, không đội mũ bảo hiểm, một số trường hợp còn sử dụng nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Trong thời gian từ ngày 8 tháng 5 đến nay, Công an thành phố Phúc Yên đã phát hiện xử lý 59 trường hợp vi phạm, tạm giữ trên 30 xe mô tô các loại.
Riêng trong buổi tối ngày 15 tháng 5 năm 2023 đã phát hiện xử lý 18 trường hợp.
Trong cái thời gian 10 ngày đầu, chúng tôi tập trung vào những cái đối tượng mà có những cái hành vi như là bước đầu là có những cái lỗi nổi.
Không đội mũ bảo hiểm, sau đó là hoặc là mang những cái hung khí, những cái mà đi ra đường hoặc là tụ tập để lôi kéo nhau tụ tập.
Gây gổ lên mất trật tự an ninh trên địa bàn thành phố.
Để phòng ngừa, ngăn chặn tình trạng thanh thiếu niên điều khiển phương tiện lạng lách đánh võng, đua xe trái phép.
Trong thời gian tới, Công an tỉnh Vĩnh Phúc tiếp tục tập trung lực lượng, tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các nhóm thanh thiếu niên vi phạm trật tự an toàn giao thông nhằm phòng ngừa, răn đe, giáo dục chung.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng, các bậc phụ huynh cần nêu cao trách nhiệm trong việc quản lý phương tiện.
Giáo dục ý thức chấp hành pháp luật về an toàn giao thông, kiên quyết không giao phương tiện cho con em mình sử dụng khi chưa đủ tuổi.
Để đảm bảo an toàn cho bản thân và cho những người xung quanh, tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Liên quan đến vụ công ty địa ốc Alibaba lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Bác đơn kháng cáo, Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Địa ốc Alibaba bị đề nghị y án chung thân.
Trong khi đó, với vai trò giúp sức tích cực cho Luyện, vợ của Luyện là Võ Thị Thanh Mai bị đề nghị mức án 30 năm tù.
Viện Kiểm sát xác định Luyện đã thành lập 22 công ty rồi bán các dự án không có thật, chiếm đoạt hơn 2.466 tỷ đồng của khách hàng.
Hành vi của Luyện và đồng phạm đã chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn, do đó án tù trung thân là tương xứng với hành vi.
Tại phiên tòa ngày 15 tháng 5, Nguyễn Thái Luyện không xin giảm án cho bản thân.
Hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên án đối với Giám đốc Công ty Cổ phần Bất động sản Nhà đất Đồng Nai.
Và các bị cáo liên quan trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại công ty cổ phần bất động sản nhà đất Đồng Nai.
Đóng tại phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Sau 10 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên án bị cáo Đỗ Sơn Tùng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Giám đốc Công ty Cổ phần Bất động sản Nhà đất Đồng Nai 20 năm tù.
Bị cáo Lê Hữu Trung mười năm tù, bị cáo Nguyễn Bảo Trân 8 năm tù, bị cáo Nguyễn Thanh Tâm 3 năm tù cho hưởng án treo.
Bị cáo Phạm Thành Lộc từ 4 năm tù và bị cáo Hà Huy Huyền 2 năm tù cho hưởng án treo.
Theo cáo trạng, tháng 1 năm 2018, công ty cổ phần bất động sản nhà đất Đồng Nai được thành lập do Đỗ Sơn Tùng.
Giữ chức Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc.
Dù không đủ năng lực tài chính nhưng để có đủ điều kiện kinh doanh bất động sản.
Tùng đã khai khống hai lần điều chỉnh vốn điều lệ từ 2 tỷ đồng lên 20 tỷ đồng, rồi 200 tỷ đồng.
Tiếp đó, Tùng cùng đồng bọn đã tự vẽ ra các dự án ma trên đất nông nghiệp và bán cho khách hàng để chiếm đoạt tiền.
Tổng cộng, Tùng cùng đồng phạm đã bán được 596 lô đất tại các dự án ma do mình vẽ ra.
Chiếm đoạt của 434 người mua đất với số tiền gần 123 tỷ đồng.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên xét xử sơ thẩm tuyên phạt Nguyễn Văn Vương.
Sinh năm 1990, trú tại huyện Gò Quao, 14 năm 6 tháng tù về 4 tội danh giết người, hủy hoại tài sản.
Tàng trữ, sử dụng, mua bán trái phép vũ khí quân dụng và bắt giữ người trái pháp luật.
Nạn nhân trong vụ án này là bà Trần Thị Em, là mẹ vợ của bị cáo.
Theo cáo trạng, Vương cùng vợ là chị Phạm Thị Kiều sinh sống và làm thuê ở tp hcm.
Nhưng do ghen tuông nên Vương đánh chị Kiều gây thương tích.
Chị Kiều dẫn hai con bỏ trốn đồng thời gửi đơn xin ly hôn.
Thời gian này Vương tìm kiếm nhiều nơi nhưng không gặp.
Nên Vương đã nghĩ ra cách khống chế mẹ vợ để chỉ ra nơi ở của vợ.
Từ đó Vương đặt mua trên mạng xã hội một khẩu súng ngắn và 16 viên đạn.
Tối ngày 9 tháng 4 năm 2022, lợi dụng lúc bà em ở nhà một mình.
Vương vào nhà dùng súng bắt giữ rồi lấy băng dính trói lại.
Nhốt trong nhà bếp, buộc bà em phải điện thoại kêu vợ về nhà, nếu không sẽ giết chết.
Khi lực lượng chức năng có mặt để giải cứu nạn nhân.
Vương đã bắn nhiều phát súng đe dọa làm hư hỏng nhiều tài sản.
Trong đó có một phát súng trúng vào người.
Trúng vào một người, lực lượng chức năng đã khống chế bắt giữ Vương.
Thu giữ một khẩu súng với nhiều vỏ đạn và viên đạn.
Trong khi đó, tại tỉnh Vĩnh Long, Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long vừa mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm.
Đối với bị cáo Nguyễn Thị Cúc, tên thường gọi là bà Sáu.
Trú tại thành phố Vĩnh Long về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, do cần tiền tiêu xài nên Nguyễn Thị Cúc đã mua ma túy của một người lạ.
Đem về nhà chia nhỏ để bán kiếm lời.
Đến khoảng 11 h 40 phút ngày 12 tháng 10 năm 2022, lực lượng công an bất ngờ khám xét khẩn cấp nơi ở của Cúc.
Thì phát hiện và thu giữ 18 đoạn ống nhựa, 5 bịch ni lông cùng 27 gói ni lông và 6 cục giấy bạc.
Bên trong có chứa tinh thể chất bột màu trắng là ma túy, có trọng lượng là 11,48 gram.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Cúc 10 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Nguyễn Văn Sang Em sinh năm 1992.
Trú tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Qua kiểm tra bên trong căn nhà có Nguyễn Văn Sang em, lực lượng công an phát hiện cất giấu một bọc ni lông màu đen.
Bên trong có 7 bọc ni lông trong suốt hàn kín chứa ma túy đá.
Quá trình làm việc tại cơ quan công an, Sang Em khai nhận mua số ma túy đá trên của một đối tượng lạ mặt.
Ở thành phố Châu Đốc đem về nhà cất giấu để sử dụng.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu tiếp tục điều tra làm rõ.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian qua đã có rất nhiều cảnh báo về hậu quả từ việc lao động bất hợp pháp tại nước ngoài.
Thông qua hình thức vượt biên trái phép, đi du lịch hay là thăm người thân rồi trốn ở lại.
Không ít người đã phải làm việc trong những điều kiện tồi tệ, bị ngược đãi, đe dọa sức khỏe.
Thậm chí bị đẩy vào con đường phạm pháp, là nạn nhân của tội phạm mua bán người.
Cũng có nhiều trường hợp rơi vào cảnh bi đát, nợ nần chồng chất khi đã sa chân vào con đường lao động bất hợp pháp.
Nghe lời rủ dê, việc nhẹ, lương cao, anh Lê Duy Đông đã vượt biên sang Campuchia làm việc tại casino.
Trong 3 tháng làm việc tại đây, anh Đông thường xuyên bị bỏ đói, đánh đập vì không kiếm đủ khách chơi.
Để giữ mạng sống, mẹ già ở quê phải vay mượn 50 triệu đồng để chuộc anh về.